Bộ Giao thông Vận tải đã trình Chính phủ báo cáo nghiên cứu dự án đầu tư cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Đây sẽ là cơ sở để chính phủ trình Quốc hội dự kiến vào cuối năm nay.
Phương án 1, sử dụng vốn vay ODA do ngân sách cấp phát hoặc cho vay lại.
Phương án 2 giao cho Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam làm nhà đầu tư.
Không sử dụng vốn vay ODA mà đầu tư trực tiếp bằng vốn của doanh nghiệp.
Phương án này cũng đưa ra hai sự lựa chọn.
Một là sẽ chỉ có Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam thực hiện.
Hai là sẽ thành lập một doanh nghiệp mới với tỷ lệ vốn chi phối của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Kết hợp với các doanh nghiệp trong nước khác.
Phương án 3, đấu thầu quốc tế lựa chọn nhà đầu tư khai thác cảng.
Đầu tư theo hình thức đối tác công tư, loại hợp đồng bot.